Mạng Việt Nam, thay mặt cho những người làm chương trình, xin kính chúc các thế hệ nhà báo trên cả nước.
Những người đồng nghiệp thân mến của chúng tôi, lời kính chúc sức khỏe, tim an, tâm sáng.
Để mỗi ngày bền bỉ hơn với nghề.
Còn bây giờ là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong chương trình thời sự ngày hôm nay.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị.
Tăng cường công tác chỉ đạo chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Tạm đình chỉ hai trung tá công an liên quan đến vụ gây mất an ninh trật tự tại tỉnh Đồng Nai.
Trong phần tin quốc tế, Chủ tịch Trung Quốc kết thúc chuyến thăm Triều Tiên.
Căng thẳng ngoại giao mới giữa Mỹ và Iran.
Thưa quý vị, hôm nay tại thủ đô Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị.
Để phê duyệt quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, nhiệm kỳ 2021-2026, xem xét công tác nhân sự và quyết định thi hành kỷ luật cán bộ.
Sau khi xem xét báo cáo số 08 ngày 20 tháng 6 năm 2019 của.
Ban chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược, Bộ Chính trị hoan nghênh Ban chỉ đạo đã tập hợp đầy đủ ý kiến của các đồng chí ủy viên Trung ương.
Tại Hội nghị Trung ương 9 khóa 12 tháng 12 năm 2018, thực hiện kế hoạch 11 của Bộ Chính trị.
Đã tích cực chỉ đạo các cơ quan chức năng và tổ giúp việc khẩn trương thẩm tra hồ sơ nhân sự, đưa vào quy hoạch, thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ, đúng các quy định, quy trình về công tác cán bộ.
Trên cơ sở đề xuất của Ban chỉ đạo, Bộ Chính trị đã quyết định phê duyệt quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, nhiệm kỳ 2021.
Bộ Chính trị giao Ban chỉ đạo thông báo cho các cấp ủy, tổ chức đảng, tập thể lãnh đạo cơ quan, đơn vị biết về kết quả phê duyệt.
Đồng thời giao cho Ban Tổ chức Trung ương chủ trì, phối hợp với các cơ quan có liên quan và các địa phương, cơ quan, đơn vị tiến hành thực hiện kế hoạch đào tạo.
Bồi dưỡng, cập nhật kiến thức gắn với luân chuyển, sắp xếp.
Bố trí công tác đối với các đồng chí được quy hoạch để chủ động chuẩn bị một bước nhân sự, Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trên cơ sở xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương số 374 ngày 20 tháng 6 năm 2019, Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc diện Bộ Chính trị quản lý.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại tờ trình số 201 ngày 7 tháng 6 năm.
2019 về đề nghị thi hành kỷ luật về Đảng đối với đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Bộ Chính trị nhận thấy, trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng Hải quân, đồng chí Nguyễn Văn Hiến chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân trong triển khai tổ chức thực hiện nghị quyết của Ban Thường vụ Đảng ủy trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng do Quân chủng Hải quân quản lý.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Quân chủng Hải quân và trách nhiệm cá nhân về vi phạm khuyết điểm.
Thực hiện không đúng theo thẩm quyền, vi phạm các quy định pháp luật về quản lý sử dụng đất đai, đầu tư xây dựng đối với 10 khu đất quốc phòng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc của Đảng ủy Quân chủng Hải quân, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu trách nhiệm kiểm tra giám sát trong công tác quản lý sử dụng các khu đất quốc phòng.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Văn Hiến đã nghiêm túc nhận rõ trách nhiệm chính trị của mình đối với những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy, của Quân chủng Hải quân và trách nhiệm cá nhân về những vi phạm, những khuyết điểm trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành xác định vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Văn Hiến là rất nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn về tiền, tài sản của nhà nước và quân đội, để một số cán bộ, đảng viên trong quân chủng hải quân bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của quân đội và cá nhân đồng chí. Căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, xét nội dung, tính chất.

Tin này, người dân cũng có thể phản ánh đến lực lượng công an về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Thưa quý vị, vì những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, kỳ thi năm nay, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết liệt chỉ đạo các cấp, các ngành phối hợp chặt chẽ để tổ chức tốt kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 trên địa bàn tỉnh.
Và đến nay thì công tác chuẩn bị đã hoàn thành, từ cơ sở vật chất đến con người đều đã sẵn sàng cho một kỳ thi nghiêm túc và an toàn.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín tỉnh hòa bình có tổng số hơn tám chín trăm chín mươi chín
8.990 thí sinh đăng ký dự thi ở 37 điểm thi và 393 phòng thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi, từ đầu tháng 6 đến nay, Ban chỉ đạo thi đã trực tiếp kiểm tra thực tế công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại các điểm thi trên toàn tỉnh.
Rút kinh nghiệm từ những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Nên việc chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 được tỉnh Hòa Bình đặc biệt quan tâm đến vấn đề phòng chống gian lận, tập trung phổ biến quán triệt sâu sắc về quy chế thi cho cán bộ, giáo viên, học sinh.
Tại các điểm chấm trắc nghiệm và in sao đề thi phải bảo đảm có máy phát điện công suất lớn dự phòng 24 trên 24 giờ.
Công tác chuẩn bị phương án về y tế, an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống cháy nổ, bảo đảm an toàn giao thông, tiếp sức mùa thi, thông tin tuyên truyền, có thể chủ động xử lý tốt các tình huống phát sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đã phối hợp với cơ quan công an tỉnh để đi rà soát tất cả cơ sở vật chất ở 37 điểm thi.
Công việc này đã và đang được tiến hành và tính đến thời điểm này chúng tôi cũng đã chuẩn bị là xong tất cả cái công tác kiểm tra và rà soát cơ sở vật chất của 37 điểm thi đó.
Cho đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã sẵn sàng với quyết tâm tổ chức kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, công bằng, đúng quy chế, phản ánh đúng chất lượng dạy và học, kiên quyết không để xảy ra sai phạm.

công việc này đã và đang được tiến hành và nghiêm túc phản ánh đúng chất lượng dạy và nghiêm túc phản ánh đúng chất lượng dạy và nghiêm túc phản ánh đúng chất lượng dạy và nghiêm túc phản ánh đúng chất lượng dạy và nghiêm túc
Rất nguy hiểm. Chỉ một bất cẩn nhỏ.
Cũng có thể gây ra những đám cháy lớn.
Người dân cần tuân thủ các quy định về phòng chống cháy rừng.
Lưu ý không sử dụng lửa trong rừng.
Ngừng đốt, xử lý thực bì trong những ngày nắng nóng.
Để phòng cháy rừng.
Ngoài ra nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước.
Kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong 3 ngày tới, chỉ số tia UV.
Ở thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Có giá trị từ 8 đến 10.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao.
Đến rất cao đối với cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Thưa quý vị, hoang mang và lo lắng.
Đây đang là tâm lý của nhiều hộ dân.
Ở thôn Bản Lành, xã Hòa Cư.
Huyện biên giới Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Bởi công trình mương thủy lợi ở nơi đây.
Mặc dù đầu tư tiền tỷ.
Thế nhưng nay đã bị hỏng dù mới được đưa vào sử dụng.
Chưa đầy một tháng.
Nguy cơ thiếu nước phục vụ canh tác nông nghiệp cho hàng chục hecta ruộng vườn của người dân nơi đây đang hiện hữu.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống.
Cũng như sản xuất của người dân địa phương.
Theo phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại tỉnh Lạng Sơn.
Công trình mương thủy lợi có chiều dài khoảng 1.000 m.
Nhưng có khoảng 20 mét mương dày 10 cm bị gãy đổ.
Máng mương tách rời hoàn toàn với phần đất ta luy dương.
Vị trí chân mương bằng đất bị sói lở nghiêm trọng.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của đợt mưa to.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười chín
Đã khiến hệ thống mương bị gãy nứt.
Không thể dẫn nước tưới tiêu.
Công trình mương hồ.
Do xí nghiệp khai thác công trình thủy lợi.
Huyện Cao Lộc quản lý, vận hành.
được xây dựng từ tháng mười năm hai nghìn mười

tới tháng một năm hai nghìn mười chín
Với tổng mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn 135. Xã rất mong.

Thời thì nó sẽ ảnh hưởng với cái tổng diện tích của thôn đó là khoảng trên 12 ha.
Việc hệ thống kênh mương bị nứt gãy cho thấy sự lãng phí về.
Tiền bạc của nhà nước và ảnh hưởng đến thời vụ canh tác nông nghiệp.
Của bà con nhân dân địa phương.
Đề nghị chính quyền địa phương cần xử lý sớm.
Để người dân yên tâm sản xuất.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hà Nội trong tuần qua.
Trên địa bàn thủ đô đã ghi nhận 77 trường hợp.
Sốt xuất huyết tăng 9 trường hợp.
So với tuần trước đó.
Với 77 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Được ghi nhận trong tuần.
Các bệnh nhân phân bố rẻ rác khắp 19 quận huyện.

Tính từ đầu năm đến nay.
Toàn thành phố ghi nhận 548 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tại 181 xã phường.
Của 30 quận huyện thị xã.
Mặc dù không bùng phát mạnh mẽ.
Thành dịch lớn như năm 2017.
Nhưng số ca mắc đang tăng hơn 3 lần so với cùng kỳ năm 2018. Luôn luôn là chúng ta phải đề cao cảnh giác, có những vụ dịch đanh thì khi mà vào đầu vụ có thể rất là yên ổn nhưng.
Sau đó thì chỉ khi vào đúng giữa vụ chính vụ thì cái sốt huyết đanh nó ngày càng dồn dập hơn, nhiều hơn và có gây những biến.
Chứng nặng nề hơn. Các chuyên gia khuyến cáo.
Mặc dù chưa ghi nhận nhiều ca bệnh.
Có biến chứng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng đây là bệnh diễn biến nhanh.
Người dân vẫn cần phải chú ý chủ động phòng chống sốt xuất huyết.
Bằng cách ngủ màn, phun thuốc diệt mũi.
Và làm vệ sinh môi trường xung quanh thường xuyên.
Nhằm truyền tải tới cộng đồng thông điệp mạnh mẽ.
Về tác hại của rác thải nhựa.
Và ý thức về đầu nhựa.
Ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom.
Đã khai mạc triển lãm Hành tinh nhựa.
Hành tinh nhựa giới thiệu công chúng.
Bốn tác phẩm sắp đặt điêu khắc của nhóm nghệ sĩ.
Bao gồm Đại dương, Cánh đồng, Lốc xoáy, Gia đình.
Các tác phẩm đều được làm từ nhựa.
Đã qua sử dụng như ống hút.
Ni lông, chai nước, đồ gia dụng v v.
Được ráp nối khéo léo.
Thành những tác phẩm kích cỡ lớn.
Có những tác phẩm cao gần 4 mét, dài tới 18 mét.
Các tác phẩm được đặt cạnh nhau.
Tạo thành một thế giới nhựa nghệ thuật đầy màu sắc.
Nhưng gợi nhớ đến thế giới thực tại.
Ngập tràn rác thải nhựa ở khắp mọi nơi.
Trong thiên nhiên, trong cuộc sống thường nhật.
Thậm chí trong sự sống của mọi loài sinh vật.
Từ đó khuyến khích cộng đồng.
Hạn chế sử dụng đồ nhựa dùng một lần.
Sử dụng đồ nhựa có ý thức hơn.
Và trân trọng môi trường sống hơn.
Triển lãm mở cửa tự do từ ngày 21 tháng 6 năm 2019.
Đến hết ngày 18 tháng 8 năm 2015.
Tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom.
Số 72A Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Cuốn sách dày 600 trang vừa ra mắt độc giả.
Là tư liệu quý về người đứng đầu Đảng, nhà nước ta.
Được cán bộ đảng viên, các tầng lớp nhân dân.
Ở mọi miền Tổ quốc, cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống ở nước ngoài.
Luôn tin tưởng và kỳ vọng.
Được bạn bè quốc tế mến mộ.
Để hiểu sâu thêm về giá trị.
của quốc tế
Cuốn sách và sức lan tỏa.
Của một nhân cách lớn. Mời quý vị và các bạn.
Cùng đón xem chương trình Tâm điểm.
Trong bản tin thời sự 22h.
Của truyền hình nhân dân.
Ngày hôm nay 21 tháng 6.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Chủ tịch Trung Quốc kết thúc chuyến thăm Triều Tiên.
Căng thẳng ngoại giao mới giữa.
Mỹ và Iran.
Theo Đài truyền hình Trung ương của Trung Quốc.
Hôm nay, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã rời thủ đô Bình Nhưỡng.
Sau khi kết thúc chuyến thăm cấp nhà nước tới Triều Tiên.
Đây là chuyến thăm Triều Tiên đầu tiên.
Của một lãnh đạo cấp cao nhất Trung Quốc.
Trong vòng 14 năm qua.
Trong cuộc hội đàm ngày 20 tháng 6.
Tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí.
Củng cố quan hệ song phương.
Vì hòa bình và ổn định khu vực.
Hai bên đánh giá điều này phù hợp với các lợi ích chung.
Của hai nước cũng như mang lại lợi ích.
Cho việc phát triển hòa bình và ổn định của khu vực.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi quan điểm.
Về một loạt vấn đề khu vực và quốc tế quan trọng.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã tái khẳng định sự ủng hộ của Bắc Kinh.
Về giải pháp chính trị cho vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Đồng thời cam kết đóng vai trò tích cực.
Và xây dựng trong tiến trình phi hạt nhân hóa.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Dù đã trải qua nhiều giờ đàm phán.
Thế nhưng Liên minh châu Âu EU.
Vẫn không thể thống nhất được một ứng cử viên.
Cho chức Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Và quyết định sẽ triệu tập một hội nghị bất thường.
Vào cuối tháng 6 này để giải quyết vấn đề.
Bất chấp việc đã phải họp kín.
Từ tối qua đến rạng sáng nay theo giờ địa phương.
Lãnh đạo 28 nước thành viên EU.
Vẫn không thể nhất trí được ứng viên kế nhiệm.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker.
Bên cạnh đó, các lãnh đạo EU cũng nhất trí.
Sẽ bắt đầu đàm phán về ngân sách dài hạn.
giai đoạn 2021-2027 của khối vào tháng 10 tới.
Để có thể đưa ra một con số cụ thể vào cuối năm.
Hiện EC đề xuất con số 1,28 nghìn tỷ euro.
So với ngân sách 1,09 nghìn tỷ euro.
cho giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên đây là vấn đề không dễ.
Do thành viên đóng góp ngân sách lớn là Anh.
Dự kiến sẽ rời EU vào tháng 10.
Trong khi nhiều nước khác không ủng hộ.
Việc tăng ngân sách đóng góp tương đương 1% GDP hiện nay.
Việc Iran bắn hạ một máy bay.
Do thám không người lái của Mỹ.
Ngày hôm qua.
Đã đẩy hai nước Mỹ và Iran.
Vào một cuộc khẩu chiến mới.
Và làm dấy lên lo ngại về khả năng.
Xung đột quân sự ở Trung Đông.
Sau khi Bộ Quốc phòng Mỹ xác nhận thông tin.
Một máy bay do thám không người lái của nước này.
Bị lực lượng vệ binh cách mạng Iran.
Bắn hạ tại eo biển Hormuz.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng.
Tehran đã phạm phải một sai lầm lớn.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Iran.
Mohammed Javad Zarif cùng ngày tuyên bố.
Mỹ đã đưa thông tin sai về vụ việc này.
Và cho biết Tehran sẽ đưa vụ việc này.
Lên Liên Hợp Quốc.
Trước những diễn biến căng thẳng hiện nay.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đã kêu gọi tất cả các bên kiềm chế tối đa.
Và tránh những hành động có thể khiến tình hình leo thang.
Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng.
Mỹ tấn công quân sự Iran sẽ là một thảm họa lớn.
Cho Trung Đông và khơi mào cho làn sóng bạo lực.
Và khủng hoảng di cư.
Cùng ngày, trong một diễn biến liên quan.
Cơ quan hàng không Liên bang Mỹ.
Công bố một quy định khẩn cấp.
Theo đó, cấm các hãng hàng không của Mỹ.
Thực hiện các chuyến bay qua không phận.
Do Tehran kiểm soát ở eo biển Hormuz.
Và Vịnh Oman cho đến khi có thông báo tiếp theo.
Thông báo của FAA nêu lý do.
Các hoạt động quân sự gia tăng.
Và căng thẳng chính trị leo thang trong khu vực.
Đặt ra nguy cơ đối với các hoạt động hàng không dân dụng Mỹ.
Và khả năng xảy ra tình trạng tính toán sai.
Hoặc xác định nhầm mục tiêu.
Trong một cáo thị gửi tới các hãng hàng không.
FAA bày tỏ lo ngại về tình trạng leo thang căng thẳng.
Và hoạt động quân sự trong khu vực.
Có nhiều tuyến bay dân dụng này.
Quy định trên của FAA được đưa ra.
Sau khi hãng hàng không United Airlines của Mỹ.
Quyết định ngừng các chuyến bay từ sân bay Newark.
Thuộc bang New Jersey đến trung tâm tài chính Mumbai.
Của Ấn Độ, tuyến bay đi qua không phận Iran.
Trong khi đó, ngày 21 tháng 6.
Ấn Độ đã điều tàu chiến đến vùng vịnh.
Giữa lúc căng thẳng giữa Mỹ và Iran gia tăng.
Hãng thông tấn PTI của Ấn Độ.
Dẫn thông báo của hải quân nước này cho biết.
Tàu chiến INS Channel và

và vịnh persian
đã được điều tới vùng vịnh Oman.
Và Vịnh Persian.
Để tiến hành các chiến dịch bảo đảm an ninh hàng hải.
Tuyên bố cho biết mục đích là trấn an.
Các tàu treo cờ Ấn Độ hoạt động hay quá cảnh.
Tại vùng vịnh Persian và vịnh Oman.
Sau các sự cố an ninh hàng hải trong khu vực.
Cũng theo thông báo của Ấn Độ.
Máy bay giám sát của hải quân nước này.
Cũng nhận nhiệm vụ tăng cường hoạt động giám sát trên không.
Trong khu vực chiến lược này.
Mexico đang triển khai đồng bộ.
Một loạt các giải pháp nhằm ngăn chặn.
Dòng người di cư theo thỏa thuận với Mỹ.
Nhằm tránh các biện pháp trừng phạt.
Về thương mại của quốc gia láng giềng lớn này.
Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador.
Và người đồng cấp El Salvador Nayib Bukele.
Đã ký một bản ghi nhớ.
Về tăng cường hợp tác song phương.
Nhằm thúc đẩy phát triển và thịnh vượng.
Qua đó giải quyết gốc rễ vấn đề người di cư.
Theo đó, chương trình tạo việc làm cho El Salvador.
Sẽ được triển khai từ ngày 20 tháng 6.
Theo kế hoạch phát triển Trung Mỹ.
Nhằm giảm tốc dòng người di cư bất hợp pháp.
Cùng ngày, Mexico đã triển khai lực lượng.
Vệ binh quốc gia tới biên giới phía Nam.
Theo thỏa thuận đã ký hôm 7 tháng 6 với Mỹ.
Nhằm ngăn chặn dòng người nhập cư bất hợp pháp.
Theo thỏa thuận này, Mexico sẽ có 45 ngày.
Để có các bước đi cụ thể và hiệu quả.
Trong việc giảm số người di cư.
Từ các nước Trung Mỹ tìm cách vượt biên.
Vào Mỹ từ Mexico.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi.